Chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng ra đời không chỉ tạo cơ hội gắn kết giữa các chủ rừng là hộ gia đình, nhóm hộ, cộng đồng cư dân với chính quyền địa phương có rừng.
Mà còn góp phần nâng cao năng lực quản lý, bảo vệ rừng và cải thiện sinh kế, nâng cao thu nhập cho người dân, nhất là các hộ đồng bào dân tộc.
Anh Ta Rương Đại và Trấn Văn Đát là hai hộ thành viên của Ban Quản lý rừng thôn A Tin, xã Thượng Nhật, huyện miền núi Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Các anh được cộng đồng cho vay vốn phát triển sinh kế năm 2018 với số tiền 5 triệu đồng một hộ.
Với số tiền này, anh Đát đã mua cây giống lâm nghiệp và phân bón, trồng được hơn 1 hectare rừng keo với gần 3.000 cây.
Riêng anh Ta Rương Đại lại chọn mô hình chăn nuôi lợn thịt để nhanh thu hồi vốn.
anh ta rương đại và trấn văn đát là hai hộ thành viên của ban quản lý rừng thôn a tinh xã thượng nhật huyện miền núi nam đông tỉnh thừa thiên huế
Hàng năm được chi trả tiền dịch vụ môi trường rừng hơn 100 triệu đồng.
Số tiền này một phần được chi trả cho các hộ, một phần nhỏ được các nhóm tổ sử dụng làm quỹ chung và quay vòng cho các thành viên vay để phát triển kinh tế gia đình.
Được hiện nay là chúng tôi được là vừa chi trả công tác tuần tra bảo vệ rừng.
Thứ hai là tôi trích lệ lụy, tích lũy lại kinh phí để là cho thành viên vay vốn phát triển sinh kế, giống như là chăn.
Nuôi hiện nay chúng tôi được tạo điều kiện cho hai hộ.
Vay một hộ là 5 triệu, lãi suất là 0,5, vay là thời hạn là một năm.
Ngoài cái tiền dịch vụ môi trường rừng mà chỉ tuần tra ra thì còn là chỉ vào việc là mua cây giống bản địa để trồng dưới tán rừng, làm rào rừng, trồng mây dưới tán rừng.
Rồi một số hộ gia đình cần vốn thì cộng đồng họ sẽ cho trong người dân trong cộng đồng là vay.
thứ hai là chúng tôi tích lệ lụy tích lụy lệ kinh phí để là cho thành viên vay vốn phát triển sinh kế giống như là chăn nuôi